Thưa quý vị, sau hơn 3 ngày đêm tìm kiếm vào sáng ngày hôm nay, lực lượng cứu nạn cứu hộ, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với các lực lượng chức năng của huyện Cẩm Giang đã tìm thấy thi thể của ba mẹ con giáo viên mầm non trên sông Thái Bình, đoạn qua xã Cẩm Văn, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Trước đó vào sáng ngày 8 tháng 5, một phụ nữ sinh năm 1991 là giáo viên mầm non trên địa bàn huyện Cẩm Giàng cùng với con gái 9 tháng tuổi ngồi trên xe đẩy và dắt theo con gái 2 tuổi rời khỏi nhà.
Đến trưa cùng ngày, người thân nhận được tin nhắn bất thường của người phụ nữ trên nên hô hoán tìm kiếm.
Quá trình tìm kiếm, nhiều người đã phát hiện có dép, điện thoại, xe đẩy con của cô giáo mầm non bên bờ sông Thái Bình, đoạn qua địa phận xã Cẩm Văn, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương. Ngay sau.
Người thân đã trình báo chính quyền địa phương hỗ trợ tìm kiếm.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Hải Dương và huyện Cẩm Giàng đã huy động khoảng 100 người cùng với nhiều xuồng máy, thuyền tham gia tìm kiếm cả ngày lẫn đêm.
Sau hơn 3 ngày tìm kiếm, lực lượng chức năng đã phát hiện thi thể của cả ba mẹ con cô giáo.
Hiện lực lượng chức năng đang hoàn tất các thủ tục cần thiết để bàn giao thi thể ba nạn nhân cho gia đình.
Chuyển sang các tin tức khác.
Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt một đối tượng mua bán trái phép 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào hồi 8 giờ 15 phút ngày 9 tháng 5 tại khu vực bản Huổi Khương, xã Vàng Đán, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác của công an huyện Nậm Pồ chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Nà Bủng.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Giàng Thị Ké.
Sinh năm 1974, trú tại bản Nương, xã Nà Bủng, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ gồm 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Đấu tranh khai thác, đối tượng khai mua tại khu vực biên giới, đang trên đường về tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Hiện công an huyện Nậm Pồ đang củng cố hồ sơ để đưa đối tượng ra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Bảy đối tượng đang bay lắc trong quán karaoke Hồng Vân tại xã Quang Phục, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Vừa bị tổ công tác công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương phát hiện bắt giữ.
Trước đó vào ngày 7 tháng 5 năm 2022, tại quán karaoke Hồng Vân, tổ công tác của công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đã tiến hành kiểm tra và phát hiện tại phòng hát tầng 3 của quán có 7 nam thanh niên và hai nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổ công tác đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan tới việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Và một ống nhựa phía bên trong còn bám dính chất bột màu trắng dạng tinh thể.
Quá trình làm việc, các đối tượng khai nhận vừa sử dụng trái phép chất ma túy.
Chất bột màu trắng dạng tinh thể còn bám dính ở trong ống là ma túy tổng hợp loại ketamin.
Công an huyện Tứ Kỳ đã tiến hành lập biên bản, đưa các đối tượng này về trụ sở công an huyện để tiếp tục điều tra làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí, việc mở cửa du lịch cùng với sức hút của Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Đã khiến Hà Nội trở thành điểm đến của nhiều du khách quốc tế.
Tuy nhiên, bên cạnh những hình ảnh đẹp văn minh của thủ đô thì vẫn còn đâu đó.
Những vụ du khách bị trộm cắp tài sản.
Hành vi ăn chặn tiền, cướp, trộm cắp tài sản của du khách nước ngoài không chỉ xâm phạm đến quyền sở hữu tài sản.
Mà còn lâu làm xấu môi trường du lịch và hình ảnh của người Việt Nam trong mắt bạn bè quốc tế.
Bởi vậy, việc xử lý nghiêm các đối tượng này để răn đe là hết sức cần thiết.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đối tượng Trần Quốc Hưng sinh năm 1988.
Đây là tài xế đã chiếm đoạt điện thoại của.
Hai du khách người Nga xảy ra tại phố Cấm Chỉ, quận Hoàn Kiếm vào ngày 5 tháng 5 vừa qua.
Theo báo cáo điều tra, hai nữ du khách gọi taxi và nhờ cắm sạc pin điện thoại.
Đồng thời đưa hết đồ lên taxi đến góc phố Cấm Chỉ giao Hàng Bông.
Họ dặn lái xe chờ đi đổi tiền để thanh toán cước.
Tuy nhiên, khi hai nữ du khách vừa xuống xe thì bất ngờ tài xế phóng đi mất.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng xác minh.
Bắt giữ được lái xe taxi, thu hồi tài sản trả cho hai du khách. Do hai người khách say xỉn nên là em bộc phát chiếm đoạt thôi. Nói chung bản thân em thấy hành động của em là sai trái và nó làm ảnh hưởng đến cái ngành du lịch và du khách người ta đã đến Việt Nam. Sau này thì cũng có thể là.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Khả Hoa.
Sở hữu 10 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Nữ quái Khả Hoa tiếp tục hành nghề móc túi ở phố đi bộ quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị lực lượng công an theo dõi bắt giữ.
Sau khi móc trộm chiếc điện thoại của một nữ du khách người Ấn Độ.
Xảy ra thì các lực lượng của công an quận Hoàn Kiếm đã tập trung điều tra khám phá.
Điển hình như cái vụ việc là công an phường Hàng Đào phối hợp quần chúng nhân dân.
Bắt giữ đối tượng trộm cắp tài sản trong phố đi bộ chợ đêm.
Cũng đã thu giữ được cái điện thoại của một du khách người Ấn Độ đã bị mất.
Hai là vụ việc liên quan đến lái xe taxi mà có hành vi chiếm đoạt tài sản.
Hai chiếc điện thoại của hai du khách người Nga.
Cơ bản là các cái hành vi về tình hình về xâm hại ở ngoài.
Thì cũng chưa có gì là phức tạp.
Tuy nhiên, trong thời gian tới sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ loại tội phạm này.
Do vậy lực lượng hình sự sẽ cố gắng quyết tâm để thực hiện các giải pháp.
Làm sao mà thực hiện có hiệu quả các chương trình phương án.
Ra đảm bảo an ninh an toàn cho du khách.
Với sự vào cuộc nhanh chóng, lực lượng công an đã sớm tìm ra các đối tượng cướp, trộm cắp.
Trả lại tài sản cho du khách, nhận được sự tin yêu, ủng hộ của người dân.
Và du khách nước ngoài khi đến với Việt Nam.
Tôi rất cảm ơn công an Việt Nam đã nhanh chóng tìm được tài sản và trả lại cho chúng tôi.
Toàn bộ thông tin về lưu trú cũng như là cách liên hệ với người thân của chúng tôi.
Đều ở trong hai chiếc điện thoại này.
Vì vậy là khi bị mất thì chúng tôi cũng rất là hoang mang.
May mắn đã tìm lại được rồi. Rất là cảm ơn các anh.
Sau những vụ việc vừa qua, tôi thấy công an Việt Nam rất có trách nhiệm.
Tôi thấy Việt Nam là điểm đến hấp dẫn, an toàn.
Tôi cũng đã ở đây 6 năm rồi, nên những hành động vừa qua của một số người, tôi nghĩ là số ít thôi.
Không nên đánh đồng để ảnh hưởng đến du lịch Việt Nam.
Trong mắt bạn bè quốc tế, Việt Nam vẫn luôn là điểm đến hấp dẫn.
Đặc biệt là sau đại dịch Covid-19 vừa qua.
Những hành vi như cướp giật, trộm cắp tài sản của du khách.
Chỉ là những con sâu bỏ dầu nồi canh, nhưng cần phải xử lý nghiêm.
Để không làm xấu môi trường.
Du lịch Việt Nam trong mắt du khách quốc tế.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng vừa triệt xóa một điểm đánh bạc.
Dưới hình thức chơi bài binh sáu lá ăn thua bằng tiền.
Tại một khu đất trống đường Điện Biên Phủ, khóm 1 phường 6 thành phố Sóc Trăng.
Bắt quả tang 19 đối tượng tham gia.
Qua nắm công tác tình hình, tin báo của quần chúng nhân dân vào thời điểm trên.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Sóc Trăng.
Phối hợp với các lực lượng có liên quan đã bắt.
Ngờ ập vào khu đất trống và bắt quả tang hai chiếu bạc gồm 19 đối tượng tham gia.
Tiến hành kiểm tra trên người các đối tượng và khu vực đánh bạc.
Lực lượng công an đã phát hiện và lập biên bản tạm giữ 5 bộ bài tây.
Với số tiền khoảng 102 triệu đồng cùng với một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí, để đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Thể thao đội Đại hội thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Diễn ra trên địa bàn, các đơn vị nghiệp vụ công an huyện, thành phố.
Của tỉnh Ninh Bình đã và đang tăng cường lực lượng.
Triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp ra quân tấn công trấn áp mạnh.
Các loại tội phạm, sẵn sàng giải quyết kịp thời những tình huống.
Kiên quyết không để xảy ra đột xuất bất ngờ, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Tại cơ sở.
Ninh Bình là địa điểm diễn ra môn thi đấu karate trong khuôn khổ SEA Games 31.
Do vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Các hoạt động diễn ra là một nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Để thực hiện tốt kế hoạch đợt cao điểm, lực lượng công an trên địa bàn.
Đã chủ động nắm, dự báo tình hình, tập trung làm tốt công tác bảo đảm.
An ninh thông tin, an ninh mạng, kịp thời phát hiện, đấu tranh.
Ngăn chặn các thông tin xấu độc, các hoạt động chống phá.
Trong đó, tăng cường lực lượng, phương tiện, phối hợp tuần tra khép kín địa bàn.
Nhất là các tuyến, các địa bàn trọng điểm để kịp thời giải quyết.
Các vấn đề phức tạp nổi lên về trật tự xã hội, không để tội phạm hoạt động lộng hành. Và công an thành phố chúng tôi cũng đã tăng cường công tác quản lý tốt các cái ngành nghề kinh doanh có điều kiện, kiểm tra, hướng dẫn các cái cơ sở trên địa bàn thành phố để làm thật tốt công tác phòng ngừa cháy nổ, phát động cái phong trào toàn.
Để cho mọi người hiểu, hưởng ứng, ủng hộ, phối hợp lực lượng công an.
Để làm tốt cái an ninh trật tự trong cái dịp tổ chức SEA Games.
Phòng Cảnh sát cơ động đã xây dựng kế hoạch tuần tra canh gác, bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Các mục tiêu trọng điểm về chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội trên địa bàn tỉnh.
Và có cái phương án phối hợp với các đơn vị bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Các đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước khi về thăm và chỉ đạo trong thời gian diễn ra SEA Games.
Tổ chức tuần tra vũ trang khép kín 24/24 nhằm phòng ngừa phát hiện.
Và ngăn chặn xử lý tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Lực lượng công an sẽ tập trung vào các loại tội phạm có tổ chức như tội phạm đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ liên quan đến các môn thi đấu thể thao.
Trong khuôn khổ chương trình thi đấu SEA Games 31, triệt phá các tụ điểm phức tạp về ma túy.
Các đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy, đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông.
Trật tự công cộng, không để xảy ra đua xe trái phép, ùn tắc giao thông, ảnh hưởng tới SEA Games 31.
Trạm Giao thông Tam Điệp đã tăng cường tối đa lực lượng phương tiện, bố trí phân công lực lượng.
Tuần tra trên tuyến và tổ chức cán bộ chốt tại các cái điểm nút mà có thể nguy cơ xảy ra ùn tắc giao thông.
Để phân luồng, để hướng dẫn từ xa cho không để xảy ra ùn tắc giao thông, để giao thông thông suốt.
Với sự chủ động và quyết tâm bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, sau 2 tuần ra quân.
Lực lượng công an toàn tỉnh Ninh Bình đã đấu tranh phát hiện, bắt giữ 4 vụ, 7 đối tượng phạm pháp hình sự.
Năm vụ, 73 đối tượng vi phạm và phạm tội về cờ bạc, thu giữ gần 200 triệu đồng.
Bắt 83 vụ, 106 đối tượng vi phạm và phạm tội về ma túy, phát hiện xử lý gần 1.200 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền 2,7 tỷ đồng, tạm giữ trên 400 phương tiện.
Thời gian tới, lực lượng công an toàn tỉnh Ninh Bình tiếp tục triển khai thực hiện đồng bộ các kế hoạch, phương án.
Quyết tâm tập trung thực hiện hiệu quả các mặt công tác, phát huy tinh thần trách nhiệm.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đảm bảo tuyệt đối an toàn, an ninh cho Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Liên quan đến vụ chìm xuồng tại hồ Đa Tôn, xã Thanh Sơn, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai vào chiều tối ngày 9 tháng 5.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy hai nạn nhân cuối cùng.
Trước đó vào chiều ngày 9 tháng 5, sau khi ăn nhậu tại một nhà người quen ở xã Thanh Sơn, huyện Tân Phú.
Nhóm 5 người trú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng cùng chủ nhà đi thuyền đến đảo gần đó chơi.
Thì không may bị chìm khiến 6 người rơi xuống hồ. Ngay sau đó 4 người đã được tìm thấy và cứu vớt lên bờ.
Tuy nhiên, một người trong số đó đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Đến khuya cùng ngày thì thi thể hai nạn nhân đã được tìm thấy. Như vậy vụ tai nạn đã làm ba người tử vong.
Cũng với hành vi tương tự, tại Bình Định, Công an thị xã Hoài Nhơn vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp hai đối tượng.
Là Trần Quốc Bảo 19 tuổi và Trần Trân Si 22 tuổi, cùng chú ở xã Hoài Châu, thị xã Hoài Nhơn.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, các trinh sát ma túy công an thị xã Hoài Nhơn phát hiện và bắt quả tăng Trần Quốc Bảo.
Đang điều khiển xe mô tô mang theo mười viên ma túy tổng hợp và hai gói ma túy khác.
Với tổng trọng lượng.
Hơn 4 gram được cất giấu trong một bao thuốc lá.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Trần Trân Si khi đang ẩn nấp.
Tại xã Hoài Châu thu giữ 36 viên ma túy tổng hợp và 10 gói ma túy đá với tổng trọng lượng hơn 43 gram.
Tại cơ quan công an, Si khai nhận số ma túy trên là của Si mua về nhằm mục đích sử dụng.
Và bán cho con nghiện trên địa bàn thị xã Hoài Nhơn và các huyện lân cận.
Ngày hôm nay, Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng bắt khẩn cấp đối tượng.
Huỳnh Thị Bé Hạnh, Đỗ Thành Vũ và Lê Tuấn Luân về tội đánh bạc bằng hình thức ghi cá độ bóng đá.
Với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Quá trình làm việc phát hiện trong điện thoại di động của Luân có chứa nhiều dữ liệu thể hiện.
Việc đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá, số tiền lên đến gần 15 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh khám xét nơi ở của Hạnh và thu giữ 4 điện thoại di động.
Ipad, một máy tính sách tay, một ô tô, hai cuốn sổ và nhiều giấy tờ thể hiện việc vay nợ của Hạnh.
Với người số tiền.
Lên đến 2,3 tỷ đồng.
Bước đầu kiểm tra trong điện thoại di động của Hạnh và Vũ thu được nhiều dữ liệu liên quan đến việc đánh bạc.
Tuổi, là người tàn tật được hưởng trợ cấp hàng tháng, có cha tham gia kháng chiến chống Mỹ.
Bị địch bắt tù đầy.
Thế nhưng Đinh Văn Hải, trú tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng lại đi ngược với lý tưởng.
Mà người cha theo đuổi.
Hải đã điên cuồng chống phá nhà nước một cách mù quáng.
Mặc cho gia đình khuyên ngăn và bản án 5 năm tù giam là cái giá dành cho đối tượng Hải. Sự việc bắt đầu vào năm 2011 khi Hải đăng nhiều bài viết có nội dung đả kích đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước trên trang Facebook cá nhân. Được các cấp chính quyền gọi hỏi, răn đe, nhưng Hải không chuyển biến. Đối tượng lập nhiều tài khoản mạng xã hội, tìm.
Cách để đối phó, đăng tải nhiều hơn các bài viết xuyên tạc chống đối. Chưa hết, tháng 7 năm 2017, Hải còn về thành phố Hồ Chí Minh tham gia biểu tình phản đối luật an ninh mạng.
Luật đặc khu và bị công an phường Tân Phú, quận 9, tp Hcm xử phạt vi phạm hành chính.
Sau khi thu thập đầy đủ chứng cứ, ngày 7 tháng 10 năm 2021, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã khởi tố bắt tạm giam bị can Hải.
Những cái điều bị cáo đưa lên mạng là do ảnh hưởng của các cái thông tin ở trên mạng.
Quá trình điều tra, cơ quan an ninh điều tra khẳng định các tài khoản mạng xã hội của Đinh Văn Hải.
Có khoảng 10.000 người theo dõi.
Trung bình mỗi ngày, hắn đăng từ 2 đến 15 bài viết.
Đến khi bị bắt, Hải đã tạo ra 13 video phát trực tiếp, hàng trăm bài viết và hàng nghìn hình ảnh đăng tải lên mạng xã hội.
Bị can Đinh Văn Hải đã sử dụng mạng xã hội để thực hiện việc đăng tải, chia sẻ các bài viết dưới dạng.
Status, video phát trực tiếp bằng tài khoản Facebook Đinh Văn Hải và tài khoản Facebook Văn Hải.
Nhằm phê phán.
Chỉ trích các chủ trương đường lối của Đảng, chính sách của nhà nước một cách cực đoan.
Dùng ngôn từ xúc phạm tới lãnh tụ Hồ Chí Minh, lãnh đạo cấp cao của Đảng và Nhà nước.
Đứng trước vành móng ngựa, trước những chứng cứ rõ ràng, bị cáo Đinh Văn Hải đã phải cúi đầu nhận tội.
Tạm giam và làm việc với cơ quan điều tra, bị cáo đã nhận ra cái lỗi của mình.
Cũng như qua cái buổi xét xử hôm nay, bị cáo cũng hiểu rõ cái tính chất mà cái hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Nên bị cáo cũng mong hội đồng xét xử xem xét các cái tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo và cho bị cáo một cái mức án nhẹ.
Với bản án 5 năm tù giam, 3 năm quản chế tại địa phương sau khi mãn hạn tù là cái giá mà Đinh Văn Hải phải trả.
Cho hành vi mù quáng đi ngược lại lợi ích quốc gia, dân tộc.
Với hành vi trộm cắp tài sản, Trịnh Văn Hưng sinh năm 1988.
Trú tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội, đã bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam tạm giữ hình sự để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Và chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo của một người dân ở xã Thanh Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Về việc bị kẻ gian đột nhập vào nhà trộm cắp 3 triệu đồng tiền mặt và 16 triệu đồng trong thẻ ATM.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Kim Bảng đã vào cuộc điều tra làm rõ, bắt được đối tượng Trịnh Văn Hưng là thủ phạm gây ra vụ trộm trên. Tại cơ quan công an, Hưng khai nhận.
Không có việc làm ổn định nên đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản và tìm các nhà dân không có người ở nhà để lẻn vào trộm cắp tài sản lấy tiền tiêu xài.
Đáng chú ý, bản thân Hưng vừa chấp hành xong án phạt tù về tội trộm cắp tài sản, nay lại tiếp tục phạm tội.
Tại thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh, công an phường Ninh Sơn cũng đã bắt khẩn cấp đối tượng Trần Anh Thánh.
Sinh năm 1992, trú tại huyện Tân Châu về hành vi trộm cắp tài sản.
Thánh là thủ phạm thực hiện vụ trộm cắp xe mô tô biển kiểm soát 70B1 72000 của một người dân khi đang uống cà phê tại một quán ở khu phố Ninh Trung, phường Ninh Sơn, thành phố Tây Ninh.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thánh khai nhận là đối tượng nghiện ma túy, khi đi ngang qua quán cà phê thấy xe mô tô có cắm chìa khóa trên xe nên đã lấy trộm, bán lấy tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Thánh từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản và có một tiền sự cai nghiện bắt buộc.
Công an phường Ninh Sơn đã thu hồi được tài sản để trả lại cho người bị hại.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước phối hợp với công an phường Tân Đồng đang truy tìm đối tượng lừa một cửa hàng điện thoại chuyển gần 40 triệu đồng vào tài khoản rồi bỏ trốn.
Sự việc được camera an ninh của cửa hàng điện thoại ghi lại.
Trước đó vào sáng ngày 29 tháng 4, một nam thanh niên khoảng 25 tuổi đến cửa hàng điện thoại HP Mobile nằm trên đường DT.
Thuộc phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài do anh Hoàng Minh Phong làm chủ, nhờ chuyển tiền gấp cho bạn hàng hai lần với mỗi lần là 19 triệu 600 ngàn đồng, với mức phí là 20 đồng một lần chuyển.
Tuy nhiên ngay sau đó chủ cửa hàng không thấy tiền về tài khoản.
Lợi dụng chủ tiệm sơ hở, nam thanh niên đã chạy trốn bằng cửa sau, bỏ lại chiếc xe máy tại đây.
Và trước đó đối tượng đã từng đến cửa hàng nhờ chuyển khoản hộ và chủ cửa hàng đã nhận lại được số tiền ngay sau đó.
Hiện cơ quan công an đang truy tìm đối tượng trên để điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.